Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã chính thức khởi động cuộc thi dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo RE của tp hcm năm 2020.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tìm kiếm và hỗ trợ các dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong các lĩnh vực phục vụ cho sản xuất, kinh doanh và đời sống.
Theo đó, đối tượng dự thi là các cá nhân, nhóm cá nhân, doanh nghiệp và tổ chức có dự án đổi mới sáng tạo.
Ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo trong sản xuất, kinh doanh, giao thông, tài chính, y tế, giáo dục.
Nông nghiệp và phục vụ cộng đồng xã hội.
Các ứng viên tham dự cuộc thi sẽ có cơ hội tham gia các hoạt động hỗ trợ huấn luyện.
Cố vấn và chương trình ươm tạo với kinh phí hỗ trợ ươm tạo.
Các dự án vào vòng chung kết được trình bày trước các nhà đầu tư và có cơ hội nhận các gói đầu tư.
Cho giai đoạn tiếp theo.
Các đơn vị cá nhân tham dự cuộc thi có thể nộp hồ sơ dự thi từ nay đến hết ngày 31 tháng 7 năm 2020.